Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm và lạm dụng chức vụ quyền hạn gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á hơn 3.000 tỷ đồng.
Vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm và lạm dụng chức vụ quyền hạn gây thiệt hại cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á hơn 3.000 tỷ đồng, liên quan tới nhiều cựu lãnh đạo Ngân hàng Đông Á và Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Tuy nhiên, do nhiều bị cáo, luật sư và những người có liên quan trong vụ án này vắng mặt tại phiên tòa sáng ngày 22 tháng 4, không thể đảm bảo việc xét xử nên hội đồng xét xử đã quyết định hoãn phiên phúc thẩm.
Tại phiên sơ thẩm, Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á nhận mức án chung thân cho cả hai tội danh lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản, cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.

tuy nhiên do nhiều bị cáo lửa sư và những người có liên quan trong vụ án chiếm hoạt tài xử nên hội đồng xét xử nên hội đồng xét xử nên hội đồng

Đã đặt ra vấn đề đáng báo động, nhất là cháy nổ do điện khi mùa nắng nóng đang còn gay gắt, nguy cơ cháy nổ càng cao. Do đó, bên cạnh việc nâng cao ý thức của người dân trong phòng cháy chữa cháy, rất cần sự vào cuộc của các cấp chính quyền, sự tham gia phối hợp của nhiều lực lượng phương tiện, hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ xảy ra. Bộ Công an mở đợt tổng kiểm tra phòng cháy chữa cháy từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 30 tháng 8 năm 2019 đối với các loại hình cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ, đặc biệt là các cơ sở nằm trong khu công nghiệp và các cơ sở sản xuất, kho hàng, xen lẫn trong khu dân cư.
Từ đó có những đánh giá, kiến nghị, đề xuất chính quyền địa phương chỉ đạo các cơ quan chức năng kiên quyết đình chỉ hoạt động hoặc có phương án di rời những cơ sở không đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy ra khỏi các khu dân cư.
Đó là chỉ đạo của Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị triển khai kế hoạch của Bộ về kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy đối với các cơ sở trong khu công nghiệp và các cơ sở sản xuất, kho hàng có nguy hiểm về cháy nổ cao trong khu dân cư do Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Tháng 4 năm 2019, tại Hà Nội và tỉnh Bình Dương đã xảy ra hai vụ cháy lớn gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Vụ cháy 4 nhà xưởng xen kẽ trong khu dân cư tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội làm 8 người chết.
Và vụ cháy công ty Logistics Pan Pacific tại khu công nghiệp Sóng Thần 2, tỉnh Bình Dương, thiêu rụi 19.500 m2 nhà xưởng.
Lãnh đạo Bộ Công an đã yêu cầu lãnh đạo công an các địa phương thẳng thắn làm rõ những nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cháy.
Đây là những bài học kinh nghiệm đắt giá để chấn trình, khắc phục những sơ hở, thiếu sót trong công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng nhấn mạnh, qua kiểm tra rà soát phải đánh giá đúng thực trạng tình hình.
Đặc biệt là các loại hình cơ sở sản xuất, kho hàng xây dựng tạm trên các khu đất đang chưa sử dụng cho các mục đích khác trong khu dân cư.
Xác định và làm rõ trách nhiệm của chủ cơ sở, cơ quan quản lý nhà nước có liên quan trong công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
đồng chức giả soát đánh giá tất cả những thực trạng công tác phòng cháy